Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự giết người, cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Ra quyết định khởi tố bắt tạm giam Hà Văn Tâm, Nguyễn Trần Thanh Tú và Trịnh Minh Thịnh cùng chú tại thành phố Long Xuyên về hành vi cố ý gây thương tích.
Riêng hai bị can Lê Thanh Hoàng và Nguyễn Hiệp Sĩ đã bị bắt trong một vụ án khác.
Theo kết quả điều tra, khoảng 0 giờ 10 phút ngày 20 tháng 6 năm 2021, Hoàng cùng Tú, Tâm, Sĩ, Thịnh và một số người bạn đập máy nước giải khát tự động để lấy nước uống tại công viên mùng 8 tháng 3.
Thuộc khóm Bình Long 1, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên thì bị nhóm của Trương Thái Hòa, Nguyễn Nhật Hào, Trần Huy và một số người bạn đang nhậu gần đó phát hiện.
Khoảng 35 phút sau, nhóm của Tâm cho rằng Hòa quay phim để trình báo công an.
Nên cả nhóm sử dụng hung khí đánh gây thương tích cho Hào 22%, Hòa 4% và Huy 3%.
Hay tin nhóm của Hòa bị đánh, Ngô Đức Quý rủ theo nhóm bạn đến giúp sức.
Tới nơi, Quý thấy nhóm Hòa đang ngồi nhậu, tưởng nhóm Tâm nên cầm dao đuổi theo đâm Hòa nhiều nhát.
Hậu quả, Hòa tử vong, Quý đến công an phường Mỹ Bình đầu thú.